Omicron ban đầu, các triệu chứng của nó có thể sẽ phản ánh phiên bản tiền nhiệm. Hướng dẫn mới nhất từ nghiên cứu Zero COVID-19 và Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC, 10 triệu chứng sau đây thường có thể hướng đến COVID-19. Chảy nước mũi hoặc nghẹt mũi, cảm thấy mệt mỏi, đau đầu, ho liên tục, thở gấp hoặc khó thở, đau nhức cơ hoặc cơ thể, mất vị giác hoặc khứu giác mới, viêm họng, buồn nôn hoặc nôn mửa, bệnh tiêu chảy.
Nếu xuất hiện các triệu chứng này, hãy báo ngay với y tế địa phương.
Để được xét nghiệm covid mười chín càng sớm càng tốt.
Cho đến nay, các nhà khoa học không tỏ ra quá lo lắng về biến thể phụ mới này.
Andreas Vom Gas, bác sĩ trưởng và nhà nghiên cứu virus tại Statens Serum Institut SSI.
Của Đan Mạch, nơi BA2 là chủng vượt trội.
Đã không nhận thấy biến thể mới này nguy hiểm hơn phiên bản tiền nhiệm của nó.
Ông nói với các phóng viên Đan Mạch.
Chúng tôi không thể thấy bất kỳ sự khác biệt nào về số lần nhập viện.
Tỷ lệ tử vong với BA2, vì nó chưa phải là điều khiến chúng tôi lo lắng.
Ngay bây giờ, chúng ta chỉ nên coi nó như một biến thể khác.
Cho đến khi dữ liệu mới cuối cùng sẽ cho kết quả khác.
Tuy nhiên, tiến sĩ Meera Chand, giám đốc sự cố COVID-19 của UKHSA.
Cho biết không có đủ bằng chứng để chắc chắn liệu BA2 có nguy hiểm hơn BA1 hay không.
Cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh UKHSA cho biết.
Liều vaccine COVID-19 tăng cường giúp tăng hiệu quả ngăn ngừa tử vong.
Do biến thể Omicron lên 95% ở những người trên 50 tuổi.
Hãng tin Reuters đưa tin.
Theo UKHSA, khoảng 6 tháng sau khi tiêm liều thứ hai của bất kỳ loại vaccine COVID-19 nào.
Khả năng ngăn ngừa tử vong do Omicron là khoảng 60% ở những người trên 50 tuổi.
Tuy nhiên, con số này đã tăng lên khoảng 95% trong 2 tuần.
Sau khi tiêm mũi ba.
Ngoài ra, dữ liệu của UKHSA còn cho thấy mức độ bảo vệ cao của mũi 3 trước nguy cơ nhập viện.
Hiệu quả ngăn ngừa nhập viện là khoảng 90% đối với mũi 3 Pfizer BioNTech.
Trong vòng 9 tuần sau khi tiêm.
Còn sau 10 đến 14 tuần, hiệu quả này giảm xuống 75%.
Đối với Moderna, hiệu quả ngăn ngừa nhập viện là 90.
Ở thời điểm 9 tuần sau khi tiêm liều tăng cường.
Tiến sĩ Mary Ramsey, trưởng phòng tiêm chủng tại UKSA.
Cho biết, bằng chứng đã rõ ràng, vaccine giúp bảo vệ tất cả chúng ta trước COVID-19.
Và liều tăng cường cung cấp mức độ bảo vệ cao trước nguy cơ nhập viện và tử vong.
Cho những đối tượng dễ tổn thương nhất của xã hội.
UKSA cũng công bố phân tích về hiệu quả của vaccine chống lại dòng biến thể phụ Omicron.
Được gọi là BA.2, đang lây lan ở Anh và Đan Mạch.
Phân tích này cho thấy vaccine có mức độ bảo vệ tương tự đối với nhiễm COVID-19 có triệu chứng.
UKHSA cho biết.
Sau hai liều, hiệu quả lần lượt là 9% và 13% đối với BA.1 và BA.2.
Ở thời điểm sau tiêm hơn 25 tuần, con số này tăng lên 63% đối với BA.1 và 70% đối với BA.2.
Từ 2 tuần sau khi tiêm liều tăng cường.
Thông tin này được Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Tiến sĩ Rochelle Walensky cho biết tại cuộc họp báo của lực lượng đặc trách chống COVID-19 của Nhà Trắng.
Bà Rochelle Walensky chia sẻ dữ liệu.
Về hiệu quả của liều vaccine tăng cường từ các nghiên cứu được thực hiện ở Israel khi biến chủng Delta chiếm ưu thế.
Theo dữ liệu này, liều tăng cường của vaccine COVID-19 giảm lây nhiễm gấp 10 lần so với những người trẻ được tiêm chủng đầy đủ.
Trong khi giảm bệnh nặng 18 lần ở người trên 60 tuổi.
Bên cạnh đó, liều vaccine tăng cường cũng giảm bệnh nặng 22 lần ở những người từ 40 đến 59 tuổi.
Còn tỷ lệ tử vong do COVID-19 giảm đến 90% so với những người được tiêm chủng đầy đủ.
Mặc dù những nghiên cứu này được thực hiện khi Delta là biến chủng thống trị ở Israel.
Nhưng chúng tôi kỳ vọng sẽ thấy xu hướng bảo vệ tương tự đối với người được tiêm tăng cường.
Trong việc ngăn chặn chủng Omicron, bà Rochelle Walensky nói.
Cũng tại buổi họp báo, người đứng đầu CDC Mỹ cho rằng công nhân nên ở nhà sau khi xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Nếu kết quả xét nghiệm dương tính, mọi người nên ở nhà trong 5 ngày nữa.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, mọi người thực sự cần tiếp tục đeo khẩu trang trong 10 ngày tiếp theo.
Trước đó, Thủ tướng Israel Naftali Bennett cho biết nghiên cứu tại nước này cho thấy lượng kháng thể ở người được tiêm tăng lên gấp 5 lần một tuần.
Sau khi tiêm mũi vaccine COVID-19 thứ tư.
Sau khi tiêm khoảng một tuần, chúng tôi có thể khá chắc chắn rằng liều vaccine thứ tư là an toàn.
Sau tuần kể từ tiêm mũi thứ tư, lượng kháng thể ở người tiêm vaccine đã tăng gấp 5 lần, ông Naftali Bennett nói.
WHO chỉ ra biến thể đáng lo ngại tiếp theo sẽ mạnh hơn.
Tức biến thể này sẽ lây lan hơn vì nó sẽ phải vượt mặt các biến thể đang lưu hành.
Tuy nhiên, câu hỏi lớn nhất là liệu các biến thể trong tương lai có nghiêm trọng hơn hay không?
Không gì có thể đảm bảo rằng biến thể tiếp theo sẽ gây ra triệu chứng nhẹ hơn so với biến thể trước đó.
Tuy nhiên, WHO cho biết virus có thể né tránh vaccine tốt hơn và các vaccine hiện tại có thể trở nên ít hiệu quả hơn.
Theo một mô hình rủi ro do công ty phân tích sức khỏe.
Biến thể đáng lo ngại tiếp theo có thể đến từ vùng hồ lớn Great Lakes ở trung tâm châu Phi.
Nơi có các quốc gia là Burundi, Tanzania và Cộng hòa Dân chủ Congo.
Theo WHO, Burundi đã ghi nhận tổng cộng hơn 37.000 ca bệnh COVID-19, với 60 ca mới trong 24 giờ qua.
Số ca nhiễm của Burundi tương đối thấp so với nhiều quốc gia khác.
tuy nhiên điều khiến burundi gặp phải rủi ro cao nhất trở thành nơi sinh sáng nhất
Điều khiến Burundi gặp phải rủi ro cao nhất trở thành nơi sinh.
Biến thể đáng lo ngại tiếp theo là chỉ số nghiêm ngặt thấp.
Hai trong bốn chỉ số mà nhóm nghiên cứu đã tính đến khi họ đưa ra mô hình rủi ro.
Hai chỉ số còn lại là dân số và quy mô dân số suy giảm miễn dịch.